Lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cùng đại diện lãnh đạo Bộ Công Thương, Bộ Tài chính, đại diện Đại sứ quán Trung Quốc tại Việt Nam.
Đã làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Lạng Sơn để xem xét đề xuất tạm dừng tiếp nhận hàng hóa lên cửa khẩu Tân Thành.
Từ đầu tháng 4 đến nay, hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa giữa Việt Nam và Trung Quốc trên các cửa khẩu của Lạng Sơn gặp nhiều khó khăn.
Hàng nông sản ùn ứ tại cửa khẩu Tân Thanh có ngày lên tới hơn 1.000 xe, chủ yếu là nông sản hoa quả tươi.
Trước tình hình trên, tỉnh Lạng Sơn đã đề nghị các bộ ngành trung ương sớm chủ trì phối hợp trao đổi với phía Trung Quốc.
Cho phép kéo dài thời gian thông quan hàng hóa tăng từ 5 tiếng một ngày như hiện nay lên 7 tiếng một ngày và làm việc thứ Bảy, Chủ nhật.
Bên cạnh đó, tỉnh cũng đã kiến nghị trước mắt cho phép tạm dừng tiếp nhận nông sản lên cửa khẩu Tân Thanh trong 15 ngày để giải quyết các container ùn ứ.
Ngay sau cuộc làm việc tại Lạng Sơn, đoàn sẽ sớm báo cáo Thủ tướng Chính phủ cho ý kiến chỉ đạo cụ thể.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ cùng phối hợp với các bộ ngành khác tìm giải pháp tối ưu, giảm tình trạng ùn ứ hàng nông sản tại cửa khẩu Tân Thanh nói riêng.
Cũng như các cửa khẩu trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn nói chung.